Chỉ trong vòng gần một tuần qua, đàn gia cầm chết bất thường ở thôn Đông Bình, xã Hòa An.
Huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên đã tăng thêm hơn 900 con sau khi phát hiện đã có 1.700 con gà.
Ở thôn này bị chết do mắc bệnh cúm AH5N6. Khi gia cầm chết hàng loạt, người dân không biết.
Nguyên nhân đem vứt ra bãi rác sông suối khiến dịch bệnh lây lan nhanh.
Ban đầu chỉ một vài con đến vài chục con, rồi trên 800 con gà và 100 con vịt hơn một tháng tuổi.
Chết đồng loạt. Bà Nguyễn Thị Trang ở thôn Đông Bình, xã Hòa An, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Mất trắng cả chục triệu đồng.
Theo trạm chăn nuôi và thú y huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, ổ dịch cúm gia cầm xuất hiện đầu tiên.
Trên đàn gia cầm của ông Nguyễn Thanh Cảnh cũng ở thôn Đông Bình, trại gia cầm này đang nuôi.
Gà đẻ 9 tháng tuổi, 1.000 gà thịt và 30 con vịt với ba loại giống là Ai Cập, giống Minh Dư và gà nòi.
Bệnh xuất hiện từ ngày 27 tháng 10 năm 2018 với các biểu hiện lâm sàng của bệnh cúm làm gia cầm chết.
Rất nhanh và đồng loạt. Chỉ sau 2 ngày, số lượng gia cầm chết đã lên đến 1.700 con trên tổng đàn.
ba mươi con. Kết quả xét nghiệm của Chi cục Thú y vùng 4 xác định gia cầm chết do chủng virus cúm AH5N6. Chúng tôi sẽ cấp 300.000 liều vaccine cúm gia cầm tiêm phòng khẩn cấp cho là 6 xã. Cái thứ nhất xã Hòa An, thứ hai xã Hòa Trị, thứ ba xã Hòa Thắng của huyện Phú Hòa, 2 xã Hòa Thành của huyện Đông Hòa, 3 xã Hòa Bình 1 của huyện Tây Hòa, 4 xã Bình Ngọc của thành phố Tuy Hòa. Và đồng thời trình Ủy ban tỉnh sẽ cấp 5.000 lít thuốc sát trùng cho các địa phương, đặc biệt là huyện Phú Hòa, đỡ là tiêu độc sát trùng khung xung quanh ổ dịch một ngày một lần.
Theo Chi cục Thú y và Chăn nuôi tỉnh Phú Yên, đây là chủng virus độc lực mạnh.
Ngành đã khẩn trương xuất cấp vaccine cho huyện Phú Hòa tiêm phòng.
Bao vây và phun tiêu độc trong vòng bán kính 3 km, đồng thời tiêu hủy toàn bộ số gia cầm đã chết.
Và còn sót lại tại ổ dịch theo quy trình, triển khai các biện pháp bao vây ổ dịch theo quy định xử lý dịch của ngành thú y.